Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng cho biết sẽ xử lý sai phạm của dự án tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà.
Do doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên làm chủ đầu tư theo đúng thời gian cam kết.
Theo đó sẽ tiến hành tháo rỡ các vi phạm tại công trình này từ tháng 2 năm 2020.
Theo kế hoạch được điều chỉnh, Ubnd tp Đà Nẵng đã ban hành quyết định phê duyệt phương án giải pháp tháo dỡ hạng mục công trình vi phạm.
Để làm cơ sở thực hiện, tổ chức đấu thầu và lựa chọn nhà thầu phá dỡ, thời gian hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi.
Các công trình chuẩn bị phục vụ tháo dỡ hoàn thành trong tháng 1 năm 2020.
Công tác tháo dỡ bắt đầu từ tháng 2 đến tháng 10 năm 2015.
Cụ thể, tiến độ tháo dỡ các hạng mục vi phạm trật tự xây dựng từ tầng 2 đến tầng 5 dự kiến thực hiện trong khoảng 2 tháng.
Tháo dỡ các hạng mục vi phạm trật tự xây dựng tầng 35, 41, 42, hai tầng kỹ thuật dự kiến khoảng 4 tháng.
Ngoài ra còn thời gian dự phòng.
Thực hiện các nội dung phát sinh.